Thưa quý vị, vào ngày 2 tháng 4 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an xác định cho đến thời điểm hiện nay thì ông Dương Công Minh là chủ tịch ngân hàng Sacombank.
Không nằm trong danh sách chú ý xuất nhập cảnh hoặc cấm xuất cảnh.
Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính, ngân hàng.
Mọi hành vi đưa tin sai sự thật sẽ bị phát hiện xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương vừa thông tin về kết quả xác minh nguyên nhân bé trai 8 tháng tuổi tử vong.
Tại một điểm giữ trẻ trên địa bàn phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Kết quả xác minh cho biết bà Trần Thị Thúy Hằng quê tại Kiên Giang.
Thuê một căn nhà địa chỉ ở khu phố 3B, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát để làm nơi giữ trẻ.
Từ khoảng giữa năm 2023 cho đến nay.
Vào ngày 23 tháng 3 năm 2024, bà Thúy Hằng có thỏa thuận với một gái quê tại Hậu Giang giữ thuê hai con của chị này.
Một cháu sinh năm 2020 và một cháu sinh 2023.
Thời gian giữ cả ngày lẫn đêm với giá tiền giữ thuê là 4.500.000 đồng một tháng.
Vào khoảng 14 h ngày 30 tháng 3 năm 2024, do bận việc, bà Thúy Hằng đã bế cháu bé sinh năm 2023.
Lên phòng giao cho con gái của mình là Lê Trần Thúy Vi giữ hộ.
Đến khoảng 16 giờ em bé thức dậy và khóc nên Thúy Vi bực tức đã dùng chân tay và cây gỗ đánh đá vào vùng bụng, hông, lưng của cháu bé.
Thấy bé nằm im không cử động nên đã báo cho bà Thúy Hằng biết.
Sau đó bà Thúy Hằng đưa cháu bé đi cấp cứu nhưng cháu bé đã tử vong trước khi nhập viện.
Vào ngày 31 tháng 3 năm 2024, Trần Lê Thúy Vi đã đến công an thị xã Bến Cát đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thông tin từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Ninh cho biết vào rạng sáng ngày 3 tháng 4.
Tại công ty than thống nhất Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam KTV ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xảy ra sự cố tại gương lò XV5 140 số 2, phân xưởng đào lò 2, khiến cho 4 công nhân tử vong và 7 người khác bị thương.
Bước đầu xác định nguyên nhân sự cố do cháy khí mê tan.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc, lãnh đạo tỉnh đã đến hiện trường chỉ đạo cứu hộ.
Các cấp chính quyền, công ty than Thống Nhất đang phối hợp hỗ trợ gia đình đưa nạn nhân về lo hậu sự.
Vào sáng cùng ngày, đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên.
Trao hỗ trợ cho các công nhân bị thương và gia đình các nạn nhân.
Cụ thể, tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ 20 triệu đồng một người trong tỉnh tử vong, 18 triệu đồng một người ngoại tỉnh tử vong.
Hỗ trợ 5 triệu đồng một người bị thương.
Và nguyên nhân sự cố thì đang được các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ninh điều tra làm rõ. Thưa quý vị, vụ cháy tại kênh Tàu Hũ thuộc phường 2, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh có địa hình phức tạp, vật liệu gỗ dễ cháy và có.
khoảng tám giờ là tôi có chạy qua bên cầu chữ y
Trinh sát đã tiếp cận đám cháy từ nhiều phía, cả trên cạn lẫn trên sông để dập lửa, ngăn chặn cháy lan, bảo vệ nhà dân liền kề. Khoảng 8 giờ là tôi có chạy qua bên cầu chữ Y. Đó, thì thiên hạ đó đứng trên cầu chữ Y là hiếu kỳ á, đông lắm.
Và hơn nữa là họ đứng họ quay phim bằng điện thoại.
Đồng thời là tôi cũng bị kẹt trên cầu chữ Y.
Thì tôi nhìn xuống là ngay dải bờ sông á, là có một cái đám cháy to lắm.
Mình đoán là không biết là khoảng 5-7 căn nhà gì.
Nhưng mà một cái tường giống như cái tường lửa vậy đó.
Hiện trường vụ cháy nằm sâu bên trong hẻm số 124 đường Phạm Thế Hiển, phường 2, quận 8.
Con hẻm khá hẹp, xe chữa cháy chuyên dụng không thể tiếp cận hiện trường.
Cảnh sát đã phải đấu nối nhiều đường ống dài 100 mét để đưa nước vào bên trong.
Nhưng phương án khả thi và hiệu quả hơn chính là chữa cháy từ dưới sông.
Phương án hiệp đồng tác chiến đồng loạt từ nhiều phía đã được thực hiện.
Lúc mà có tiếng báo động cháy thì em tự trong nhà em chạy ra em coi.
Thì phát hiện là khói đang.
Bốc lên cao và mọi người đang là cầm những bình chữa cháy ở xung quanh.
Đi tới để làm công tác chữa cháy tạm thời.
Nhưng mà do đó là vật liệu gỗ nhiều, qua bên nhà san sát nhau.
Cho nên là lửa nó bùng lên rất là nhanh.
Thông tin vụ cháy, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận 8 cho biết.
Đến chiều ngày 2 tháng 4, quận đã hỗ trợ tổng cộng 279 triệu đồng.
Cho 3 hộ gia đình bị thiệt hại nặng, 6 hộ gia đình bị ảnh hưởng.
Ngoài ra một số cá nhân bị ảnh hưởng cũng được hỗ trợ.
Phường cũng bố trí chỗ nghỉ tạm thời, cung cấp vật dụng sinh hoạt cá nhân.
Thực phẩm cho các hộ dân trong thời gian khắc phục thiệt hại hai vụ cháy.
Kết quả xác minh ban đầu xác định điểm cháy xuất phát.
Từ bãi chứa vật liệu gỗ cũ phía sau căn nhà không số kế số.
Đường Phạm Thế Hiển, phường 2, quận 8.
Tại đây chứa nhiều vật liệu dễ cháy, không có người trông coi.
Thì vụ cháy không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản.
Thì tổng diện tích cháy ước tính khoảng 470 m2.
Số hộ dân bị ảnh hưởng thì có 2 hộ bị cháy.
Một hộ kế bên bị ảnh hưởng nặng và 6 hộ xung quanh bị ảnh hưởng nhẹ.
Công tác chữa cháy đã khống chế kịp thời, bảo vệ được tài sản của người dân.
Từ tính chất của vụ cháy cho thấy, đối với các căn nhà tạm.
Nhà lấn sông, kênh rạch luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Việc tiếp cận đám cháy của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp cũng hết sức khó khăn.
Mặc dù công an thành phố Hồ Chí Minh đã rất nỗ lực thành lập các đội hình.
Mở rộng công tác chữa cháy đa năng, đa địa hình như chữa cháy mặt đất, trên cao và trên sông.
Tuy nhiên, trách nhiệm phòng cháy từ các hộ dân, người đứng đầu cơ sở vẫn là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị vừa chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị và các lực lượng chức năng.
Đấu tranh thành công chuyên án triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Bắt giữ 9 đối tượng và thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 3, tại quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Hướng Hóa.
Lực lượng phối hợp đã phát hiện bắt quả tăng 5 đối tượng người Lào đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 100 kg ma túy đá, một xe ô tô mang biển kiểm soát Lào.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm 4 đối tượng nữ mang quốc tịch Lào.
Đang lẩn trốn tại thị trấn Khe Xanh, huyện Hướng Hóa.
Đồng thời, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã thông báo cho Công an huyện Sê Pôn Lào.
Tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây này.
Bị truy nã về tội cố ý gây thương tích, đối tượng Trương Hữu Ngọc quê ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị bắt giữ sau gần 14 năm gây án.
Theo hồ sơ công an, do xảy ra mâu thuẫn nên ngày 31 tháng 10 năm hai nghìn.
Hoàng Đức Vương, Lê Quốc Việt, Nguyễn Thái Hưng, cả ba đều trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã hẹn với Chế Võ Minh Nhật 17 tuổi.
Trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để giải quyết mâu thuẫn.
Khi nhóm trên tới chỗ hẹn gặp Nhật thì gặp Trương Hữu Ngọc và bốn người khác đang ngồi nhậu cùng với Nhật.
Lúc này Vương và Nhật đã to tiếng cãi nhau.
Trương Hữu Ngọc thấy vậy đã lao ra dùng dao đâm Vương gây thương tích 34%, sau đó nhanh chân bỏ trốn.
Đến ngày 2 tháng 11 năm 2011, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Trương Hữu Ngọc tội cố ý gây thương tích.
Mới đây, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Long Thành đã bắt giữ Ngọc và đưa về thụ án.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, Công an thành phố Hà Nội cho biết có một trường hợp phụ huynh đã bị lừa đảo.
Chiếm đoạt 2,8 tỷ đồng khi mà nghiên cứu tìm hiểu các khóa tu mùa hè cho con trên mạng.
Và hiện chỉ còn 2 tháng nữa là kết thúc năm học, cũng là khoảng thời gian các bậc cha mẹ bắt đầu dục dịch.
Đi tìm các khóa học hè cho con của mình.
Và trước chiêu trò lừa đảo mới này.
Các cơ quan chức năng cũng đã phát đi cảnh báo, khuyến cáo tới người dân cần phải cẩn trọng.
Khi tìm hiểu các thông tin về các khóa học trên các trang mạng xã hội để tránh bị lừa đảo.
Nạn nhân của vụ việc cho biết chị có kết nối với tài khoản Facebook Tu sinh mùa hè để đăng ký cho con.
Sau đó một người xưng là trưởng ban tu sinh đã đưa nạn nhân vào nhóm Telegram.
Và yêu cầu mua vật phẩm phong thủy của nhà tài trợ cho khóa tu, khẳng định sau đó sẽ được hoàn tiền lại ngay.
Với thủ đoạn này, chỉ trong vòng 2 ngày.
Nạn nhân đã bị các đối tượng chiếm đoạt 2,8 tỷ đồng.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, đây là chiêu thức được thiết kế nhằm vào đối tượng là các bậc phụ huynh.
Khác với các chiêu trò trước đây, khi các đối tượng tìm cách liên hệ với nạn nhân để giăng bẫy.
Thì ở đây, người dùng lại là người chủ động tìm đến qua các quảng cáo trên mạng. Chính vì cái việc là nạn nhân lại là người chủ động đi tìm kiếm nên khi họ bị dẫn dụ vào những cái trang liên quan đến mạo danh lừa đảo thì họ sẽ tin tưởng hơn, vì rõ ràng là họ chủ động tìm kiếm thông tin. Thì tôi nghĩ đấy cũng là một trong cái cách thức nó khác biệt và nó dẫn đến là người nạn nhân sẽ không nghĩ rằng là mình đang bị lừa bởi vì mình là người chủ động trước.
Trang thông tin đã được chèn vào kết quả tìm kiếm và nó sẽ dẫn dụ nạn nhân. Trong thời điểm này, nhu cầu tìm các khóa học ngắn hạn, khóa học hè hay khóa học kỹ năng cho trẻ em đang dần tăng cao.
Những kẻ lừa đảo đã lợi dụng tâm lý và nhu cầu của phụ huynh.
Để thiết kế ra những khóa học đặc sắc, chạy quảng cáo rầm rộ trên các mạng xã hội như Facebook.
trong thời điểm này nhu cầu tìm các khóa học ngắn hạn khóa học hè hay khóa học kỹ năng cho trẻ em đang dần tăng cao
Đã có một đêm thưởng thức chương trình nghệ thuật trong vui tươi phấn khởi và tuyệt đối an toàn.